mỗi giường bố trí một đèn độc sách tức hợp sạc điện thoại bằng cổng usb và được trang bị nệm chăn ga gối rèm cửa mới hoàn toàn
Vui vẻ, hào hứng được trải nghiệm đoàn tàu mới này. Việc ra mắt đoàn tàu SE 21 22 là một trong những sản phẩm mới nằm trong chuỗi sản phẩm dịch vụ mà ngành đường sắt đã, đang và sẽ tiếp tục triển khai trong thời gian tới.
Nhằm đem đến cho hành khách những trải nghiệm thú vị trên các hành trình của đường sắt Việt Nam, góp phần kết nối du lịch, phát triển kinh tế, xã hội, văn hóa vùng miền.